Chung tay hỗ trợ người dân miền Trung bị thiệt hại nặng bởi mưa lũ, tập đoàn Novaland vừa phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Trị và Quảng Bình đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật phẩm và tiền mặt.
Để nhiều gia đình sớm vượt qua khó khăn và ổn định cuộc sống.
Hơn 1.000 suất quà gồm tiền mặt và nhu yếu phẩm đã được trao tận tay bà con huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị và hai xã thuộc thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Với tổng kinh phí 15 tỷ đồng, tới đây tập đoàn Novaland sẽ hỗ trợ người dân xây dựng, sửa chữa lại nhà cửa bị hư hỏng.
Hỗ trợ đồ dùng học tập cho các em học sinh nghèo ở vùng lũ miền Trung tiếp tục hành trình đến trường.
Cùng chung tay thực hiện trách nhiệm xã hội, trước đó tập đoàn Novaland đã hỗ trợ hơn 7 tỷ đồng đến quỹ.
Vì người nghèo Trung ương và tp hcm, góp phần đồng hành thực hiện chương trình giảm.